Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình đã tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại xã Lộc Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri trên địa bàn đã đề xuất kiến nghị Quốc hội tập trung hỗ trợ nguồn vốn.
Để xây dựng cơ sở hạ tầng, xây dựng hoàn thiện khu lưu niệm nhà thờ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Nâng cao hơn nữa vai trò giám sát của Quốc hội trên các lĩnh vực.
Thay mặt đoàn đại biểu, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã trực tiếp trao đổi, làm rõ các nội dung cử tri quan tâm.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo các địa phương, cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Bình xem xét.
Giải quyết các vấn đề cử tri phản ánh thuộc thẩm quyền.
Những ý kiến còn lại, đoàn đại biểu Quốc hội trình tỉnh tổng hợp chuyển đến các cơ quan chức năng.
Và trình Quốc hội trong kỳ họp tới.